Đến địa phương, thể hiện cả nội dung xây dựng quy hoạch và quản lý thực hiện quy hoạch. Trong phiên buổi chiều, Quốc hội thảo luận về dự án luật cảnh vệ.
Các đại biểu cho rằng việc ban hành luật cảnh vệ là cần thiết nhằm đảm bảo hành lang pháp lý đồng bộ.
Thống nhất trong hệ thống pháp luật và nâng cao chất lượng hiệu quả công tác cảnh vệ.
Xây dựng lực lượng cảnh vệ cách mạng chính quy tinh nhuệ, hiện đại đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Tuy nhiên, luật cần quy định rõ hơn về vị trí, chức năng của lực lượng cảnh vệ.
Quy định cụ thể về chế độ chính sách đối với lực lượng cảnh vệ.
Trách nhiệm, sự phối hợp trong thực hiện nhiệm vụ giữa cảnh vệ của lực lượng công an và cảnh vệ của lực lượng quân đội.
Sáng nay 21 tháng 11, tổ công tác của Thủ tướng Chính phủ đã kiểm tra việc thực hiện nhiệm vụ kết luận chỉ đạo của Chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ tại Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Truyền đạt ý kiến của Thủ tướng, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng cho biết.
Thủ tướng gợi ý Bộ cần tập trung khắc phục 7 vấn đề tồn tại đã nhiều năm, trong đó cần tập trung tái cơ cấu nông nghiệp.
Chính phủ dù đã có chủ trương kêu gọi doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp nhưng khó khăn doanh nghiệp gặp phải là tiếp cận đất đai và tín dụng.
Để thúc đẩy phát triển nông nghiệp, ngoài việc hoàn thiện khung pháp lý, cần giải quyết được vấn đề tín dụng, đồng thời cần nghiên cứu chính sách để nới hạn điền.
Tính đến ngày 10 tháng 11, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã nhận được 303 nhiệm vụ do Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ giao, hiện còn 128 nhiệm vụ đang giải quyết, trong đó có 14 nhiệm vụ quá hạn nhưng chưa hoàn thành.
Cũng trong chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã làm việc với lãnh đạo chủ chốt tỉnh Sóc Trăng về tình hình kinh tế xã hội.
Đánh giá Sóc Trăng là tỉnh còn khó khăn, Thủ tướng cho rằng Sóc Trăng cần nỗ lực vươn lên, từng bước trở thành tỉnh có thu nhập trung bình của vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Lãnh đạo các bộ cho rằng trước mắt tỉnh cần tìm nguồn để nạo vét kênh mương, đối phó với hạn hán và biến đổi khí hậu.
Nhấn mạnh tỷ lệ hộ nghèo của tỉnh còn cao, Thủ tướng chỉ đạo Sóc Trăng phải coi giảm nghèo trong đồng bào là nhiệm vụ quan trọng.
Theo đó phải tìm nguyên nhân dẫn đến tỷ lệ hộ nghèo còn cao, từ đó có biện pháp giảm nghèo như thay đổi tập quán canh tác lạc hậu, cùng với đó không để người dân thiếu đói bệnh tật.
Chiều tối nay tại nhà Quốc hội đã diễn ra lễ ra mắt nhóm đại biểu Quốc hội trẻ Quốc hội khóa 14.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đã tham dự lễ ra mắt.
Tiếp nối những thành công ban đầu của nhóm đại biểu Quốc hội trẻ khóa 13 được thành lập lần đầu ngày 25 tháng 3 năm 2000.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã ban hành nghị quyết số 299 ngày 9 tháng 11 năm 2016 về việc thành lập nhóm đại biểu Quốc hội trẻ khóa 14.
Điểm nổi bật của Quốc hội khóa 14 là số lượng đại biểu trẻ dưới 45 tuổi đạt tỷ lệ rất cao 26,5% trên tổng số đại biểu.
Điều này thể hiện vai trò của giới trẻ ngày càng quan trọng trong tiến trình phát triển đất nước và thể hiện sự tín nhiệm của các cử tri đối với giới trẻ.
Phát biểu tại lễ ra mắt, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị Ban Thường trực nhóm đại biểu Quốc hội trẻ tập trung chủ động xây dựng kế hoạch hoạt động.
Để nhóm trao đổi, thảo luận về những nội dung trong chương trình nghị sự của Quốc hội, nhất là những vấn đề có liên quan đến giới trẻ.
Trao dồi nâng cao kỹ năng hoạt động đại biểu cho các thành viên, đồng thời tích cực tham gia các diễn đàn nghị sĩ trẻ trong các cơ chế liên nghị viện mà Quốc hội Việt Nam là thành viên.
Tích cực tham gia các diễn đàn nghị sĩ trẻ trong các cái cơ chế liên nghị viện mà Quốc hội Việt Nam là thành viên để thúc đẩy quan hệ với nghị sĩ các nước.
Tăng cường sự hiểu biết lẫn nhau để nghị sĩ trẻ các nước ủng hộ quan điểm lập trường của Việt Nam về những cái vấn đề trong nước, những cái vấn đề khu vực và quốc tế.
Qua đó góp phần thực hiện tốt đường lối đối ngoại của Đảng, Nhà nước, từ đó góp phần nâng cao vai trò uy tín của Quốc hội.
Tiếp thu ý kiến chỉ đạo của Chủ tịch Hội Nguyễn Thị Kim Ngân, thay mặt nhóm đại biểu Quốc hội trẻ, đồng chí Lê Quốc Phong.
Chủ tịch nhóm đại biểu Quốc hội trẻ đã cam kết sẽ hoàn thành các nhiệm vụ được đề ra.
Đồng thời thể hiện quyết tâm sẽ tích cực tham gia các hoạt động xã hội, từ thiện, đền ơn đáp nghĩa tại các địa phương để xây dựng hình ảnh các đại biểu Quốc hội gần gũi với nhân dân.
Liên quan tới thảo luận tại Quốc hội về luật quy hoạch, nhiều đại biểu cho rằng nhiều lĩnh vực, nhiều ngành thực hiện quy hoạch thiếu tầm nhìn, chồng chéo.
Thậm chí tùy tiện nên nhiều dự án thực hiện dang dở lãng phí, gây thiệt hại cả về kinh tế xã hội.
Vì vậy, luật ra đời sẽ là cơ sở pháp lý quan trọng để các cấp ngành chính quyền địa phương thực hiện nghiêm vấn đề quy hoạch.
Nhiều dự án trong lĩnh vực xây dựng hàng ngàn tỷ đồng thiếu vốn, không triển khai được hoặc không phù hợp với thực tế cuộc sống đã bị treo hoặc chết yểu.
Trong lĩnh vực nông nghiệp, việc trồng hồ tiêu, cà phê, điều và mới đây là mắc ca một cách tự phát không theo quy hoạch, chạy đua theo thị trường khiến nhiều nông dân khóc dở mếu dở.
Theo ý kiến của đại biểu Quốc hội, đây là một thực tế đã và đang tồn tại.
Mà nguyên nhân là trách nhiệm của cơ quan quản lý nhà nước. Từ xưa đến nay là bất cứ lĩnh vực nào, ngành nào cũng đều có là quy hoạch cả. Nhưng vấn đề ở chỗ
Làm thế nào để luật đi vào cuộc sống và làm sao để thực hiện luật quy hoạch cho nghiêm?
Là điều mà nhiều đại biểu quan tâm.
Ý kiến của đại biểu cho rằng luật phải cụ thể hóa các quy định thời gian lập quy hoạch.
Thực hiện tiến độ quy hoạch và phải mang tính chiến lược lâu dài, thông suốt từ trung ương đến địa phương.
Chúng ta không bám vững cái quy hoạch và không có cái định hướng tầm nhìn.
Thì tương lai thì cái thiệt thòi là thuộc về người nhân dân và cái đầu tư xã hội nó thất thoát rất là lớn.
Lập quy hoạch thì cái cấp chiến lược phải đi trước và nội dung ở cái cấp càng cao thì mang tính.
Chiến lược, còn đi vào cụ thể từng cái địa phương, ngành ở cấp địa phương thì nó phải mang tính cụ thể hơn.
Để có một cái sự đồng nhất logic và có những cái sự liên thông giữa quy hoạch.
Từ cái quy hoạch cấp tỉnh thành cho tới quy hoạch vùng và quy hoạch quốc gia như vậy.
Vì thế luật quy hoạch nếu được ban hành sẽ phải đảm bảo được chất lượng và tính ổn định của quy hoạch.
Để quy hoạch không bị thường xuyên điều chỉnh.
Theo thông báo mới nhất, bến xe miền Đông tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ tăng phụ thu vé xe từ 20 đến 60%.
Trong những ngày cao điểm dịp Tết Đinh Dậu 2017 nhằm bù giá cho xe chạy về vắng khách.
Bến xe miền Đông sẽ phát hành bán vé trước với các xe trái tuyến, xe buýt và xe hợp đồng tăng cường.
Hoặc do xe doanh nghiệp ủy thác cho bến xe bán vé.
Ngày bắt đầu và kết thúc bán vé trước từ ngày 20 tháng 11 âm lịch đến hết ngày 26 tháng 12 âm lịch.
Tức từ ngày 18 tháng 12 năm 2016 đến hết ngày 23 tháng 1 năm 2017.
Cho khách đi từ ngày 24 tháng 12 âm lịch đến ngày 28 tháng 12 âm lịch.
Tức là từ ngày 21 tháng 1 đến ngày 25 tháng 1 năm 2017.
Vé bán cả ngày thứ bảy, chủ nhật.
Ngoài ra, bến xe miền Đông còn tổ chức bán vé trực tuyến nhằm tạo thuận lợi cho hành khách mua vé.
Dự báo số lượng hành khách từ bến xe miền Đông về các địa phương ăn Tết.
Trong dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu năm 2017, tăng khoảng 3% so với năm hai nghìn mười bảy.
Lượng khách tập trung đi chủ yếu vào các ngày từ 22 đến ngày 28 tháng Chạp.
Giá vé tăng từ 20 đến 60% là bởi ở các tuyến từ tỉnh ngược về tp hcm hầu như xe không có khách.
Hôm nay, Ủy ban về người Việt Nam ở nước ngoài Thành phố Hồ Chí Minh cùng Đại học Y khoa Phạm Ngọc Thạch.
Phối hợp với Đại sứ quán Việt Nam và Tổng hội người Campuchia gốc Việt tổ chức khám bệnh, cấp thuốc miễn phí.
Tặng quà cho 300 Việt kiều và người dân Campuchia có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn huyện Phôn He Lư.
Tỉnh Con Đan.
Trong khuôn khổ hoạt động thiện nguyện lần này, đoàn trao tặng 500 bộ sách dạy tiếng Việt cấp 1.
Bộ dụng cụ học sinh, 1.000 cuốn vở tập viết chữ đẹp và 5.000 cuốn vở trị giá 100 triệu đồng.
Cho hội người Campuchia gốc Việt Nam tại tỉnh Kompong Chhnang và tỉnh Pursat.
Qua hoạt động này, đoàn mong muốn gửi đến Việt kiều và người dân Campuchia tấm lòng tình cảm của Đảng và Nhà nước.
Nhân dân Việt Nam nói chung và người dân thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Với mong muốn bà con Việt kiều và người dân Campuchia nghèo sớm vượt qua khó khăn.
Có cuộc sống ổn định, ấm no hạnh phúc.
Hoạt động này cũng nhằm tăng cường mối quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp giữa nhân dân hai nước.
Tỉnh Phú Yên vừa triển khai hướng dẫn và tạo điều kiện thuận lợi cho các tổ chức cá nhân tham gia khám chữa bệnh nhân đạo.
Đồng thời tăng cường công tác quản lý hoạt động này.
Và trong thời gian tới, việc khám chữa bệnh nhân đạo cần phải được chấn chỉnh.
Và thực hiện nghiêm theo đúng quy định tại thông tư số 30 của Bộ Y tế.
Ngoài ra, các sở ngành và địa phương phải chủ động, tích cực hơn trong việc hướng dẫn các tổ chức cá nhân trong và ngoài nước.
Tham gia khám chữa bệnh nhân đạo không được phép sử dụng thuốc, vật dụng, vật phẩm kém chất lượng hoặc hết hạn.
Và sản phẩm thuốc đã có thông báo thu hồi, chưa được phép lưu hành tại Việt Nam để cấp cho người dân.
Không phối hợp quảng cáo, giới thiệu mua bán máy, thiết bị y tế, thực phẩm chức năng.
Và không thu tiền dưới bất cứ hình thức nào trong tổ chức khám chữa bệnh nhân đạo.
Việc khám chữa bệnh nhân đạo phải được thực hiện theo đúng quy định, mục đích, ý nghĩa, đảm bảo an toàn cho người dân.
Tai nạn giao thông đã trở thành thảm họa của mỗi quốc gia, nỗi bất an của từng gia đình.
Nhằm chia sẻ mất mát với gia đình nạn nhân và giáo dục ý thức người tham gia giao thông.
Ngày 27 tháng 10 năm 2005, Đại hội đồng Liên Hợp Quốc đã chính thức công nhận.
Và chọn ngày Chủ nhật tuần thứ ba của tháng 11 hàng năm là ngày thế giới tưởng niệm.
Các nạn nhân tử vong vì tai nạn giao thông.
Đây là lần thứ năm trong buổi tối cuối tuần rất đông các bạn trẻ có mặt trong không khí sẻ chia.
Trong ánh nến cầu nguyện cho những vong hồn đã khuất, chia sẻ nỗi đau với những người đang sống.
Những người tham dự cùng truyền đi thông điệp tưởng nhớ người đi vì người ở lại.
Đây cũng là cơ hội để mỗi một người trong cộng đồng nhắc nhở chính mình, người thân, bạn bè.
Về tầm quan trọng của việc phải chủ động góp phần tạo ra môi trường giao thông an toàn cho mình và cho cộng đồng.
Trong khi đó, Chủ tịch Đảng Dân Chủ, nghị sĩ Chun Mie khẳng định đảng này sẽ ngay lập tức xem xét thời gian và cách thức để tiến hành luận tội bà Park.
Người vừa bị cơ quan công tố cho là nghi phạm trong vụ bê bối tham nhũng liên quan đến người bạn thân Choi Soon-sil.
Bà Chu khẳng định Đảng Dân Chủ sẽ thành lập bộ máy đẩy nhanh quá trình luận tội.
Nhưng cũng nhấn mạnh rằng để đất nước phát triển, cách tốt nhất là Tổng thống tự nguyện rời khỏi Nhà Xanh.
Trước khi công bố dự thảo ngân sách đầu tiên sau khi Anh rời khỏi EU hay còn gọi là Brexit.
Chính phủ Anh đã tăng cường đầu tư cho lĩnh vực nghiên cứu và phát triển, trong đó đặc biệt chú trọng vào phân khúc công nghệ.
Chính sách mới này được kỳ vọng sẽ là nền móng giúp cho nền kinh tế Anh phát triển bền vững về lâu dài.
Chính phủ Anh thông báo bổ sung một khoản đầu tư nóng vào lĩnh vực nghiên cứu và phát triển.
Theo đó, London sẽ tăng chi phí của lĩnh vực trên lên 2,5 tỷ đô la.
Cho đến năm 2020. Khoản đầu tư này được sử dụng nhằm đẩy mạnh các lĩnh vực công nghệ như người máy, công nghệ sinh học hay công nghệ y học.
Cùng lúc, Anh cũng sẽ tiếp tục công bố một kế hoạch giảm thuế khác với kỳ vọng sẽ khuyến khích các doanh nghiệp và tập đoàn của Anh thúc đẩy lĩnh vực nghiên cứu.
Ngoại trưởng Anh Philip Hammond nhấn mạnh mục tiêu của chính phủ Anh là duy trì sự tín nhiệm và tính bền vững của nền kinh tế.
Trong bối cảnh thâm hụt tài khoản vãng lai và nợ công vẫn ở mức lớn.
Ông Hammond cho biết báo cáo mùa thu sẽ tập trung đề cập đến cách thức để nước Anh có thể nắm bắt được những cơ hội.
Cũng như đối phó với những thách thức trước khi rời EU.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.